Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã chính thức mở bán vé các trận đấu của đội tuyển Việt Nam.
Tại vòng loại thứ hai World Cup 2022 qua kênh phân phối độc quyền là ứng dụng VinID.
Thế nhưng, trong khi một số cổ động viên vẫn loay hoay với ứng dụng VinID.
Thì vé trận đấu vòng loại World Cup 2022 giữa Việt Nam và Malaysia trên sân Mỹ Đình.
Vào ngày 10 tháng 10 tới đã hết sạch trong vòng 10 phút đầu mở bán vé đợt 1.
Đúng 10 giờ sáng hôm nay, đợt 1 vé trận đấu vòng loại World Cup 2022 bảng G.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia bắt đầu mở bán online.
Các mệnh giá vé gồm 200.000 đồng, 300.000 đồng, 400.000 đồng và 500.000 đồng.
Trong 10 phút đầu tiên, số vé đã được bán hết.
Trong ngày 19 tháng 9, vé tiếp tục được mở bán vào các khung giờ 15 h và 22 h.
Và kéo dài đến ngày 23 tháng 9 năm 2019 cho đến khi hết vé.
Để mua vé, người hâm mộ phải sử dụng.
App VinID, sau đó chọn hạng vé và số lượng để thanh toán trực tuyến.
Tuy nhiên, có một số vấn đề xảy ra khiến cho cổ động viên không mua được vé như mong muốn.
Ví dụ như việc nạp tiền vào ví điện tử trên app VinID thường xuyên bị lỗi.
Từ chiều qua ngày 18 tháng 9 đến ngay trước giờ bán.
Một số người chưa có kinh nghiệm sử dụng app VinID gặp vấn đề nghẽn mạng.
Nên bị chậm chân trong việc mua vé.
Không phải là những người nào mà người ta cũng có thể biết về cái phần mềm online này.
Và lần này là tôi cũng thử mua qua online.
Nhưng mà tôi thấy là rất là khó khăn.
Khi vào thì là không mua được.
Rõ ràng VFF có nói là các vé mệnh giá từ 200.
Và tôi thử vào, thế nhưng mà bây giờ hiện tại tôi vào thì tôi chỉ thấy.
Còn cái mệnh giá là 400 thôi nhưng hoàn toàn là không vào được.
Mình nghĩ mẫu bán vé trên VNeID chắc sẽ hiệu quả hơn.
Tại tên web nó hay đường truyền hoặc là trang chủ của bán vé nó hay bị sập.
Nên mọi người mua không được.
Trên VNeID. VNeID chắc chắn sẽ tốt hơn.
Trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia tại vòng loại World Cup 2022.
Sẽ diễn ra vào lúc 20 h ngày 10 tháng 10 năm 2019 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Theo thông báo từ ban tổ chức trận đấu.
Thời gian trả vé diễn ra từ ngày 27 tháng 9 đến ngày bảy tháng 10.
Sau thời gian quy định, vé sẽ được chuyển về Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Và trả cho khách hàng duy nhất trong ngày 9 tháng 10.